Đến ngày 27 tháng 2 tới đây, các tân binh của tỉnh Hà Giang sẽ lên đường nhập ngũ.
Đến nay, mọi công tác chuẩn bị cho ngày giao nhận quân đã được các địa phương thực hiện tốt.
Góp phần vào một mùa tuyển quân thắng lợi.
Những ngày đầu xuân, ngôi nhà nhỏ của tân binh Lò Văn Thương luôn tràn ngập niềm vui.
Bởi những sự sẻ chia của bà con lối xóm và sự quan tâm của cán bộ cấp ủy, chính quyền địa phương.
Dù hoàn cảnh gia đình khó khăn nhưng anh Thương vẫn quyết định viết đơn.
Lên đường nhập ngũ trước sự động viên của mọi người.
Tôi rất vinh dự sau khi tham gia khám sức khỏe, nghĩa vụ quân sự và sức khỏe đảm bảo tốt.
Tôi xin hứa thời gian tham gia quân ngũ sẽ chấp hành tốt mọi nội quy quy chế của đơn vị.
Phấn đấu hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao.
Mùa tuyển quân năm nay, huyện Mèo Vạc, tỉnh Hà Giang được giao chỉ tiêu tuyển chọn 65 công dân.
Thực hiện nghĩa vụ quân sự và 22 công dân tham gia nghĩa vụ công an nhân dân.
Do làm tốt công tác tuyển chọn nên tất cả các thanh niên.
Đều viết đơn tình nguyện lên đường nhập ngũ.
Trong đó có 26 công dân được vinh dự đứng trong hàng ngũ của Đảng trước ngày lên đường.
Em có viết đơn tình nguyện khám đợt 1 ở xã, xong là khám đợt 2 ở huyện.
Xong có lệnh thì em cũng rất là vui, bố mẹ cũng rất vui.
Sau khi tổ chức thực hiện 3 gặp 4 biết xong.
Thì tham mưu cho Hội đồng nghĩa quân sự huyện tiếp tục triển khai lệnh gọi nhập ngũ.
Cho từng công dân ở cấp cơ sở.
Và tiến hành thăm hỏi, động viên, tặng quà.
Và đến thời điểm này thì việc chuẩn bị cho công dân nhập ngũ là đã bảo đảm.
Trước ngày lên đường sắp phải xa gia đình, mỗi tân binh đều có những nỗi niềm riêng.
Nhưng trước sự quan tâm của các đoàn thể, ban ngành và chính quyền địa phương.
Mọi công tác chuẩn bị cho ngày hội tòng quân ở các địa phương tại Hà Giang đã sẵn sàng.